Trong ngày 3 tháng 7, Bộ Y tế công bố thành phố Hồ Chí Minh phát hiện thêm 714 ca mắc Covid-19.
Các ổ dịch tại nhà máy, khu chế xuất được đánh giá là phức tạp, cần phải dốc toàn lực để kiểm soát.
Công ty Nidec Sankyo tại khu công nghệ cao tp Thủ Đức phát hiện 119 ca nhiễm và nghi nhiễm trên 1.000 trường hợp F1.
Hai ca F nhận kết quả xét nghiệm vào tối ngày 2 tháng 7, thì nhà máy đã truy vết hơn 700 công nhân là F1 cần đưa đi cách ly tập trung.
Song phía công ty được thông báo là những khu cách ly tập trung không còn chỗ nên tạm thời số lao động này phải ở lại nhà máy.
Theo thống kê của Liên đoàn Lao động Tp Hcm, đến ngày 1 tháng 7 đã có gần 20.000 công nhân lao động phải ngừng việc do Covid-19.
Trong đó có gần 1 công nhân là F, hơn 6.700 F1 và gần 12 F2.
Trong làn sóng bùng phát dịch Covid-19 thứ tư, thành phố Hồ Chí Minh phát hiện các nhà máy ở khu công nghiệp Tân Tạo, quận Bình Tân.
Khu công nghiệp Vĩnh Lộc, huyện Bình Chánh, khu công nghiệp Tân Phú Trung, huyện Củ Chi, khu chế xuất Tân Thuận, quận 7.
Phát hiện nhiều ca nhiễm bị phong tỏa ngừng sản xuất.
Một nhà máy ở huyện Củ Chi ghi nhận gần 190 ca nhiễm, cao nhất trong số các nhà máy ở thành phố bị Covid-19 xâm nhập.